Thưa quý vị và các bạn, trước những hiểu lầm và tin đồn lan truyền xung quanh tác động của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đối với việc mang thai và khả năng sinh sản. Bộ Y tế đã có thông tin chi tiết về vấn đề này.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, ngay sau khi vaccine COVID-19 được tung ra thị trường.
Các tin đồn bắt đầu lan truyền trên mạng xã hội rằng chúng có thể ảnh hưởng đến khả năng sinh sản và cơ hội mang thai.
Tuy nhiên, chưa có bất kỳ bằng chứng đáng tin cậy nào đằng sau những nỗi sợ hãi này.
Trái lại, có rất nhiều bằng chứng cho thấy việc bị nhiễm COVID-19 khi đang mang thai là rất nguy hiểm.
Theo Bộ Y tế, khi vaccine COVID-19 được thử nghiệm lâm sàng vào năm 2020.
Phụ nữ mang thai không nằm trong đối tượng nghiên cứu, cũng như thực hành tiêu chuẩn với các phương pháp điều trị hoặc vaccine mới.
Điều này có thể khiến nhiều người nghi ngờ rằng vaccine không an toàn ở phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên hiện nay, vaccine COVID-19 đã được tiêm cho hàng trăm triệu người.
Các nghiên cứu cho thấy chúng an toàn trong thai kỳ.
Cho đến nay, hơn 200.000 phụ nữ mang thai ở Mỹ đã được tiêm phòng và không có lo ngại về an toàn nào được xác định.
Dữ liệu mới nhất từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC kết luận rằng vaccine COVID-19 được những người đang mang thai.
Dự định mang thai hoặc đang cho con bú dung nạp tốt, điều này càng cho thấy lợi ích của việc sử dụng vaccine vượt xa những rủi ro.
Mặc dù vaccine covid mười chín là mới, nhưng cơ chế hoạt động của vaccine mRNA và dữ liệu an toàn hiện có.
Cung cấp sự đảm bảo về tính an toàn của vaccine mRNA covid mười chín.
Trong thời kỳ mang thai. Tất cả các vaccine COVID-19 có trong danh sách sử dụng khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới không phải là vaccine sống.
Vì vậy chúng không thể gây bệnh cho bà mẹ hoặc cho trẻ sơ sinh.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Mới đây, Thiên An, tình cũ của Jack, đã thông báo trên TikTok cô có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Theo clip trên TikTok có thể thấy, ban đầu Quỳnh Lương là F0 và Thiên An là F1.
Thế nhưng sau một thời gian, tình cũ của Jack cũng đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi nhận kết quả dương tính với SARS-CoV-2, có thể thấy Thiên An vẫn lạc quan và tươi tắn.
Người đẹp còn vui vẻ quay TikTok cùng người bạn của mình.
Thông tin này đã khiến nhiều người lo lắng, liên tục để lại bình luận động viên cũng như khen ngợi tinh thần tích cực, lạc quan của Thiên An.
Trước Thiên An, nhiều nghệ sĩ Việt cũng đã mắc Covid-19 và điều trị thành công như Anh Đức, Vương Mỹ Chi, Thương Tín, v.v.
Với những phương pháp điều trị mới và hướng dẫn nhiệt tình từ đội ngũ y bác sĩ, hy vọng cô nàng sẽ sớm hồi phục.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng cho biết, trên địa bàn vừa ghi nhận 203 ca COVID-19.
Đáng chú ý là ổ dịch tại chợ Non Nước với 34 F, trong đó 6 ca đã cách ly tập trung, 90 ca cách ly tại nhà, 16 ca trong khu phong tỏa và 91 ca cộng đồng.
Quận Ngũ Hành Sơn là địa phương ghi nhận số F cao nhất với 54 ca, quận Thanh Khê 36 ca, quận Sơn Trà 30 ca.
Đáng chú ý, trong 91 ca ghi nhận trong cộng đồng, 34 ca phát hiện khi lấy mẫu tiểu thương chợ Non Nước, quận Ngũ.
Ngoài ra, hai tiểu thương chợ này được phát hiện dương tính khi lấy mẫu xét nghiệm tại bệnh viện.
Chuỗi lây nhiễm ở chợ Non Nước đã ghi nhận tổng cộng 39 ca là tiểu thương, trong đó ngày 2 tháng 1 có 36 ca, ngày 1 tháng 1 có 3 ca.
Các ca cộng đồng còn lại là phần lớn đi khám, xét nghiệm tại các cơ sở y tế trên địa bàn hoặc tự test nhanh.
Ngành y tế nhận định 166 trên 203 ca có nguy cơ lây ra cộng đồng, tập trung chủ yếu ở quận Ngũ Hành Sơn 53 ca, quận Thanh Khê 28 ca.
Đến nay, thành phố Đà Nẵng đã tiêm 1.940.443 mũi vaccine phòng covid mười chín, trong đó tiêm mũi 1 là 975.342 người, mũi 2 là 957.500 người và mũi 3 là 7.601 người.
Toàn thành phố đã có 378 khu vực phong tỏa và 13 cơ sở cách ly tập trung.
Tính từ ngày 16 tháng 10 đến nay, Đà Nẵng ghi nhận 6.646 người mắc covid mười chín, trong đó có 220 ca ngoại tỉnh.